Chiều ngày 12 tháng 12 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam, tại trụ sở Thượng viện Belarus.
Ngay sau hội đàm cấp cao, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Hội đồng Cộng hòa Thượng viện Belarus.
Natalia Kochanova đã gặp gỡ báo chí hai nước, thông báo kết quả hội đàm.
Chủ tịch Thượng viện Belarus Kochanova cho biết cuộc hội đàm giữa hai chủ tịch đã diễn ra trong bầu không khí xây dựng thực chất.
Hai chủ tịch đã cùng nhau trao đổi về triển vọng phát triển hợp tác giữa hai bên thời gian tới.
Và nhiều vấn đề liên quan đến tình hình quốc tế. Đặc biệt, hai bên đã dành thời gian trao đổi về hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Với tiềm năng của Việt Nam và Belarus, Chủ tịch Thượng viện Kochanova cho rằng hai bên có rất nhiều điều kiện để thúc đẩy hơn nữa hợp tác trên các lĩnh vực.
Hai bên cũng nhất trí sẽ ủng hộ những sáng kiến của hai chính phủ để tăng cường hơn nữa quan hệ giữa Việt Nam và Belarus.
Những thỏa thuận đạt được sẽ góp phần đưa quan hệ hai nước lên một tầm cao mới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Thượng viện Belarus đã cam kết hợp tác chặt chẽ.
Ủng hộ chính phủ hai nước phát triển quan hệ trên tất cả các lĩnh vực, tạo khuôn khổ pháp lý thuận lợi để thúc đẩy giao lưu, hợp tác giữa các bộ ngành trung ương.
Cũng như địa phương, giữa doanh nghiệp và nhân dân hai nước nhằm đóng góp thiết thực vào sự phồn vinh của hai dân tộc, đáp ứng nguyện vọng của lãnh đạo nhân dân hai nước Việt Nam Belarus.